Dịp lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập, mùng 3 tháng 3 năm 1949, mùng 3 tháng 3 năm 2019 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Ban Tuyên giáo Thành ủy. Đồng chí.
Nói đến Thanh Oai, có lẽ ít nơi nào lại may mắn như địa phương này khi sở hữu nhiều làng nghề truyền thống đã vang danh như nón lá làng Chuông, tương Cự Đà, giò chả Ước Lễ, gạo bồ nâu Thanh Văn, mây tre giang đan làng Vác, xã Cao Viên.
Vậy nhưng, cũng giống như nhiều làng nghề khác, cũng phải trải qua nhiều tác động thăng trầm của nền kinh tế.
Trong số những cái tên làng nghề truyền thống mà đến giờ chỉ còn trong ký ức là nghề làm pháo ở làng Bình Đà.
Thuộc xã Bình Minh. Trải qua bao gian nan để tìm hướng đi mới cho mình.
Ngày nay, Bình Minh đã thật sự đổi thay, nghề cũ đã được thay bằng nhiều nghề mới.
Chính quyền xã Bình Minh đã kêu gọi các gia đình có vốn liếng thành lập công ty riêng, các hợp tác xã, tổ hợp kinh doanh được hình thành.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, trong đó phải kể đến sự vào cuộc mạnh mẽ của các đoàn thể như hội nông dân, hội phụ nữ, đặc biệt là đoàn thanh niên.
Chúng tôi đến thăm trang trại núi Hằng của anh.
Bùi Đăng Đa, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai.
Ít ai nghĩ rằng chàng thanh niên 32 tuổi này lại có một cơ ngơi với trang trại nuôi thủy sản cao cấp như cá sấu, ba ba, ếch, các loại cá nước ngọt, doanh thu hàng năm hơn 1 tỷ đồng.
Được sự giúp sức từ gia đình, Bùi Đăng Đa bắt đầu khởi nghiệp từ năm 22 tuổi với mô hình trang trại chăn nuôi thủy sản cao cấp với diện tích hơn 4.000 m2.
Chỉ sau 2 năm, Bùi Đăng Đa đã trở thành doanh nhân trẻ tiêu biểu, làm giàu ngay trên quê hương mình.